Trường, chiều ngày 2 tháng 5, cơ quan công an đã làm rõ thủ phạm là Huỳnh Kim Phú, sinh năm 1996, ở xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước. Đối tượng gây ác rất là manh động, cố giết nạn nhân đến cùng, dùng cục gạch đập vào đầu nạn nhân nhiều lần, làm bể đôi cục gạch ra và tiếp tục lấy một nửa cục gạch đập nhiều lần vào đầu nạn nhân. 0 giờ ngày 9 tháng 2 năm 2022, sau trận đánh nhau giữa hai nhóm thanh thiếu niên, người dân xã Mỹ Chánh, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định, bàng hoàng phát hiện Đỗ Anh Quân, 18 tuổi, trú tại địa phương, gục chết với một vết thương sâu trên cổ.
Ngay sau đó, 19 đối tượng liên quan đến vụ việc trên đã bị bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.
Và gây dối trật tự công cộng.
Nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn giữa Đoàn Hoàng Thương 16 tuổi và Lưu Quốc Huy 17 tuổi.
Chọn bạo lực để giải quyết, Thương và Huy rủ thêm 20 đối tượng khác.
Mang theo hung khí hỗn chiến với nhau dẫn đến kết cục đau lòng trên. Em chỉ kêu anh Phùng là Huy anh muốn em hẹn em 11 giờ cổng trang 19. Anh Phùng ấy mới điện.
Thêm mấy người nữa, anh Phùng chạy ra dắt bao hàng xuống khúc dưới mì chánh ấy là anh Phùng em mới phát đứng một coi, xe em ba người là ba coi, xe bên kia ba người là ba coi luôn. Thống kê của các cơ quan tố tụng tỉnh Bình Định, từ đầu năm 2022 đến nay.
Toàn tỉnh xảy ra 10 vụ, làm chết 7 người, bị thương 6 người.
Bên cạnh đó, tội phạm cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng có nguy cơ cấu thành tội giết người cũng gia tăng.
Riêng tội cố ý gây thương tích.
Xảy ra đến 41 vụ, nhiều vụ có tính chất băng nhóm, nhiều đối tượng tham gia sử dụng hung khí nguy hiểm.
Khi mà ăn nhậu xong rồi sử dụng bạo lực, dùng hung khí nguy hiểm là dao, rựa, chém, chặt chém nhau gây thương tích cho người bị hại. Có nhiều vụ là gây chết người, cho nên cái tình trạng này nó đang diễn biến cũng hơi phức tạp.
Tuổi đời của các bị cáo mà chúng tôi đưa ra xét xử là nó rất còn rất trẻ.
Bên cạnh những bản án nghiêm khắc đủ sức gian đe thì việc phòng ngừa hành vi côn đồ.
Hành vi xâm hại đến tính mạng sức khỏe người khác và nhất là tội phạm giết người.
Cần phải có sự tham gia tích cực của cả xã hội, đặc biệt là vai trò của gia đình.
Và hơn ai hết, bản thân từng thanh niên mới lớn cần ý thức rõ.
Việc đúng, việc sai, tránh những sai lầm không thể sửa chữa.
Thông tin từ tỉnh Vĩnh Long.
Vào trưa qua, đội cảnh sát hình sự công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã ập vào khu đất trống.
Thông Nguyên, xã Loan Mỹ, huyện Tam Bình, bắt quả tang nhiều đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy ra các vườn cam lân cận để tẩu thoát.
Lực lượng cảnh sát hình sự kịp thời khống chế, truy đuổi, bắt giữ 10 đối tượng.
Tại hiện trường thu giữ 15 con gà, một cân điện tử, hai cặp cựa sắt, 50 cuộn băng keo.
Bảy điện thoại di động và 15 xe mô tô.
Kiểm tra trên người các đối tượng, tổ công tác tạm giữ gần 41 triệu đồng. Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tấn Thuận, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại ấp Kinh Đào, xã Hồ Đắc Kiện, huyện Châu Thành.
Sóc Trăng về tội dâm ô với trẻ em. Bên cạnh đó, Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Danh Ương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại ấp Tắc Bướm, xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội giao cấu với trẻ em.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1 cm cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thạch Văn Hảo, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Trương Hiền, xã Thạnh Trị, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m61 và có sẹo tròn cách 1,5 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 và cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.